Thời gian gần đây, tại trạm thu phí BOT Ninh Lộc, tỉnh Khánh Hòa.
Một nhóm người dân tiến hành dựng lều, thực hiện công việc đếm xe lưu thông qua trạm.
Người dân hoàn toàn có quyền giám sát, kiểm tra hoạt động của doanh nghiệp.
Miễn sao không vi phạm quy định pháp luật.
Tuy nhiên, việc đếm xe thay cơ quan chức năng một cách tự phát của người dân.
Có thể dẫn đến những kết quả thiếu chính xác.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ bất ổn về trật tự xã hội.
Các cơ quan quản lý nhà nước cần sớm có biện pháp xử lý rứt điểm.
Công khai minh bạch các số liệu thu phí BOT để người dân tham gia giám sát.
Hiểu rõ bản chất vấn đề nhằm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Không ảnh hưởng đến các quyền lợi chính đáng của người dân.
Một lần nữa, đề xuất giảm dần tiến tới dừng hoạt động xe máy.
Hoặc thu phí phương tiện vào nội đô ở thành phố Hà Nội tiếp tục được đề cập.
Liên quan đến vấn đề này, trên báo Thời Nay đặt ra câu hỏi là liệu thành phố.
Đã có đủ hạ tầng và phương tiện công cộng để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang lựa chọn thí điểm dừng hoạt động xe máy.
Nếu cấm xe máy trên đường hai tuyến đường, phương tiện di chuyển của người dân.
Sẽ là xe buýt hoặc tàu điện trên cao.
Thế nhưng không phải hộ dân nào cũng gần ga tàu, bến xe.
Theo nhiều chuyên gia, nếu cấm không cho phương tiện hoạt động.
Cần phải có phương án thỏa đáng từ các cơ quan quản lý.
Để bảo đảm không ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế và đời sống của người dân.
Trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết.
Ngày 13 tháng 3, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Để giải quyết khó khăn, vướng mắc cho dự án này.
Những rào cản khiến dự án bị chậm trễ đang được lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng các bộ, ngành trung ương tìm cách tháo gỡ.
Để tăng tốc dự án kịp vận hành vào cuối năm 2020.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Hãy trả lại tên cho nước mắm.
Không thể lấy tên nước mắm để gọi các sản phẩm.
Mà trong đó lấy nước mắm làm nguyên liệu.
Để trộn với các loại hóa chất khác và nước lã.
Càng không thể ban hành tiêu chuẩn chung cho các sản phẩm này.
Với nước mắm nguyên chất, nước mắm truyền thống.
Nhiều chuyên gia khẳng định như vậy khi cho rằng.
Đây là hai sản phẩm với quy trình sản xuất và thành phần hoàn toàn khác nhau.
Cần tách biệt về tên gọi cũng như quy trình quản lý khác nhau cho phù hợp.
Bởi nếu tiếp tục nhập nhèm, không trả lại tên cho nước mắm.
Ngành sản xuất nước mắm truyền thống của Việt Nam.
Có nguy cơ bị đẩy vào chỗ chết.
Điều tra vụ mất trắng hàng ngàn tỷ đồng tại Venezuela.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Bộ Công an vừa có văn bản gửi Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN cho biết.
Đang xác minh một số dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Trong việc thực hiện dự án đầu tư liên doanh phát triển khai thác.
Và nâng cấp dầu khí lô Junin 2 tại Venezuela.
Của Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí thuộc PVN.
Trong số 13 dự án đầu tư ra nước ngoài của Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí thuộc PVN.
Có 11 dự án thua lỗ và có nguy cơ lỗ.
Có dự án quy mô vài triệu đô la Mỹ, nhưng cũng có dự án tới cả tỷ đô la Mỹ.
Với đủ các chiêu trò như cho sinh viên vay tiền không thế chấp.
Nhiều sinh viên đang có nhu cầu vay tiền để trang trải.
Hoặc phục vụ mục đích cá nhân đã mắc bẫy và bị cuốn vào ma trận vay nóng.
Vì những thủ tục tưởng chừng như đơn giản.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết.
Vay nóng bủa vây sinh viên trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Sinh viên đi vay vài 300 ngàn đã khó.
Vậy mà có những dịch vụ sẵn sàng cho vay vài triệu đồng với thủ tục rất đơn giản.
Chính vì thủ tục nhanh gọn lại được cầm tiền.
Nên nhiều sinh viên đã không lường trước được những chiêu trò tín dụng.
Với lãi suất cắt cổ đã và đang bủa vây các trường đại học.
Điều đáng nói là tín dụng sinh viên không mới.
Thời gian qua, các phương tiện truyền thông cũng đã lên án mạnh mẽ.
Thậm chí đã vạch mặt nhiều các chiêu trò của tín dụng đen núp bóng dưới nhiều hình thức.
Nhưng không ít sinh viên vẫn trở thành con mồi của kiểu làm ăn chộp giật này. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các